Liên quan đến thông tin xuất hiện thịt lợn nghi nhiễm sán được dùng làm thực phẩm tại trường mầm non Thanh Khương.
Xã Thanh Khương, huyện Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh. Chủ tịch UBND tỉnh Bắc Ninh đã đề nghị Sở Y tế.
Cần căn cứ vào các mẫu xét nghiệm, báo cáo và thông tin chính thức cho các cơ quan liên quan.
Hôm nay, Vụ Giáo dục Thể chất Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng đã yêu cầu Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Bắc Ninh.
Kiểm tra xác định trách nhiệm của các trường có bếp ăn bán chú, báo cáo sớm về bộ.
Tính đến sáng ngày 16 tháng 3, số trẻ mầm non ở Bắc Ninh bị nhiễm sán lợn đã tăng lên con số 62 và chưa có dấu hiệu dừng lại.
Hàng trăm gia đình có con học ở trường mầm non Thanh Khương và các trường trên địa bàn huyện Thuận Thành vẫn đang tiếp tục đưa con đi xét nghiệm sán lợn.